Nằm giữa đầm Thị Nại, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định là xóm đảo Cồn Chim, có hơn 250 hộ dân sinh sống.
Đây cũng là nơi đặt điểm trường của trường tiểu học Phước Sơn 2 với 3 giáo viên và gần 50 học sinh.
Do vị trí biệt lập và nằm trên đầm nước nên những ngày đầu năm học mới tại đây cũng thật đặc biệt, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cồn Chim là một xóm chài nhỏ nằm trên vùng đầm nước mặn Thị Nại.
Do vị trí cách biệt, điểm trường tiểu học Phước Sơn 2 đóng tại đây là điểm trường duy nhất trên toàn tỉnh Bình Định phải tổ chức khai giảng muộn vào buổi chiều.
Gia đình em Đào Thị Minh Thương, học sinh lớp 2 điểm trường Cồn Chim có hoàn cảnh rất khó khăn.
Bố làm nghề trải lưới mưu sinh, mẹ bệnh tật, ngôi nhà đang ở cũng đã bị sập trong cơn lũ dữ năm 2000.
Nhưng em vẫn vượt qua hoàn cảnh để đạt được kết quả học tập tốt.
Không chỉ riêng em Thương, gần 50 học sinh khối tiểu học của xóm Cồn Chim đều rất ngoan ngoãn, hiếu học.
Ngày nào các em cũng mong chờ các thầy giáo, cô giáo từ đất liền sang giảng dạy.
Cứ mỗi năm một lần, các thầy giáo cô giáo của trường tiểu học Phước Sơn 2 lại luân chuyển sang đảo dạy học.
Học sinh ở bên đây thì nói chung là ngoan, hiền, nhưng mà ít quậy phá hơn là bên kia. Bên kia thì rất là năng động. Học trò ở đây là rất là.
học trò ở đây rất là mất
Điểm trường Cồn Chim hiện nay có 3 lớp, một lớp học riêng, còn lớp 2, 3 và 4, 5 học ghép chung.
Năm học này có một sự đổi mới là ngoài ba giáo viên chủ nhiệm.
Hàng tuần giáo viên bộ môn tiếng Anh và tin học đều sang giảng dạy ở xóm đảo.
Nên các em học sinh không còn phải tự đi đò vào đất liền để học các môn này nữa.
Như cái đội điểm trường Cồng Chiêng này thì mấy năm trước là các em học sinh mà học môn tin học thì các em phải đi qua bên cái trường điểm chính để mà học.
Tuy nhiên năm nay là địa phương cũng rất là chú ý và đã đầu tư một số máy vi tính ở tại điểm trường này và các cháu là được học tại trường.
Và môn tiếng Anh thì cô giáo cũng từ trường chính đi qua để dạy cho các em trực tiếp tại điểm lẻ thôi, chứ không để các em di chuyển từ bên kia.
Trong không khí vui tươi của những ngày đầu năm học mới, mỗi em học sinh đều thêm hứng khởi khi nhận được phần thưởng động viên, dụng cụ học tập từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
Từ một xóm chài nhỏ bé nằm biệt lập, giờ đây với học thức của mình, tương lai của các em đã có thể vươn xa cùng bạn bè khắp cả nước.